Đoàn công tác của Cục Hộ tịch, Quốc tịch, Chứng thực thuộc Bộ Tư pháp vừa phối hợp với các cơ quan ban ngành tỉnh Nghệ An.
Tổ chức triển khai thực hiện các thủ tục nhập quốc tịch Việt Nam cho người Lào kết hôn không giá thú.
Hiện đang cư trú trên địa bàn huyện vùng cao Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Hai đoàn công tác đã trực tiếp vào các cụm xã làm thủ tục nhập quốc tịch, đăng ký kết hôn cho người Lào.
Đang cư trú tại 10 xã thị thuộc huyện Kỳ Sơn.
Thủ tục diễn ra đơn giản, nhanh gọn, mọi khó khăn vướng mắc được giải thích, chỉ đạo tháo gỡ tại chỗ.
Nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa các ngành liên quan, phần lớn người Lào kết hôn không giá thú.
Mà chủ yếu là phụ nữ đang sinh sống ở các xã trên địa bàn huyện Kỳ Sơn.
Đã nắm bắt được chủ trương, tập trung đông đủ tại các địa điểm được thông báo để làm các thủ tục nhập quốc tịch Việt Nam.
Kết quả trong đợt này có 83 trên tổng số 107 người Lào kết hôn không giá thú được làm thủ tục nhập quốc tịch và đăng ký kết hôn.